Trong những năm qua, quan hệ hợp tác trao đổi thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Năm nay, Việt Nam Hoa Kỳ kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ kinh tế.
Ngày hội nhà cung cấp hành 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội là một trong những hoạt động thúc đẩy hợp tác giao thương giữa doanh nghiệp hai nước Việt Nam Hoa Kỳ lên tầm cao mới.
Ông Lian Lee là một trong số các doanh nhân Mỹ đang mở rộng kinh doanh tại Việt Nam.
Đến với buổi gặp gỡ doanh nghiệp hai nước Việt Nam Hoa Kỳ, ông đã tìm được nhiều đối tác Việt Nam quan trọng.
Với ông, Việt Nam là một thị trường mới nổi đầy tiềm năng chưa được khai thác.
Thật tuyệt vời, Việt Nam đang tham gia rất nhanh chóng vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Kinh tế Việt Nam đang khởi sắc rất nhanh và đem lại nhiều tiềm năng.
Chúng tôi nhìn thấy cơ hội từ Việt Nam và sẽ kết nối, nâng cao kỹ năng kinh doanh để phát triển.
Có thể nói, cơ hội đến với doanh nghiệp cả hai.
Phía Việt Nam và Hoa Kỳ.
Còn từ phía các doanh nghiệp Việt Nam, mặc dù là một thành viên trong chuỗi cung ứng của tập đoàn Mỹ nổi tiếng GE.
Nhưng đại diện công ty Tomeco vẫn muốn phát triển kinh doanh với nhiều đối tác Hoa Kỳ hơn nữa.
Tôi hy vọng là qua cái chương trình này thì chúng tôi có thể tìm được thêm, có thể làm được đối tác với cả nhiều nhà cung cấp khác ở Mỹ.
Tại vì tôi thấy là thực sự là thị trường Mỹ đang rất là phát triển.
Việt Nam cũng ngày càng đáp ứng được cái nhu cầu mong mỏi của thị trường nước ngoài về chất lượng, về giá cả.
Tuy nhiên, để tiến sâu hơn vào thị trường lớn này, các doanh nghiệp Việt Nam còn phải khắc phục rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất đó là cái rào cản về ngôn ngữ.
Và thứ hai đó là cái vấn đề về thương hiệu.
Thực sự thì ở Mỹ thì có rất nhiều thương hiệu Việt Nam họ chưa hề biết đến.
Và cái thứ ba đó là cái vấn đề độ tin cậy.
Độ tin cậy ở đây là theo.
Hướng là mặc dù chất lượng hoặc là dịch vụ của bên Việt Nam mình có rất nhiều công ty có sản phẩm và dịch vụ rất là tốt.
Tuy nhiên không phải là việc tiếp cận khách hàng nào cũng dễ dàng.
Thống kê cho thấy, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa sang Hoa Kỳ đầu năm 2019 đã đạt hơn 5,151 tỷ đô la Mỹ, tăng tới 42,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Chứng tỏ tiềm năng của các doanh nghiệp hai phía là rất lớn.
Đặc biệt từ sau khi bình thường hóa quan hệ kinh tế giữa hai quốc gia.
Năm nay chúng ta sẽ kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ kinh tế Việt Nam Hoa Kỳ.
Xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường Mỹ hàng năm đạt tới 50 tỷ đô la. Before then, there were not American companies and investors here. So even though a lot of people
Làn sóng đầu tư song phương ngày càng nhiều hơn.
Chúng tôi muốn hợp tác sâu hơn với chính phủ cũng như doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam.
Để 25 năm sau, chúng ta phát triển kinh tế nhiều hơn 25 năm vừa qua.
Hiện nay, cán cân thương mại của Việt Nam.
Với Hoa Kỳ luôn duy trì mức thặng dư lớn.
Và Việt Nam đang nổi lên như một quốc gia có nhiều FTA nhất trong khu vực.
Với 11 hiệp định thương mại tự do đã ký kết và đi vào thực hiện.
Điều này cho thấy triển vọng hợp tác kinh tế sâu rộng cho doanh nghiệp hai nước.
Khi kết nối giao thương để cùng phát triển.